Chiều nay 12 tháng 11 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp ông Boris II.
Chủ tịch Nghị viện bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao vị trí tiềm lực của bang Hessen.
Một trong những trung tâm kinh tế tài chính và giáo dục hàng đầu của Đức và châu Âu.
Theo Chủ tịch Quốc hội, hai bên còn nhiều tiềm năng, lợi thế để có thể tiếp tục phát triển quan hệ hợp tác hiệu quả hơn nữa.
Việt Nam hoan nghênh các doanh nghiệp bang Hessen sang đầu tư vào những lĩnh vực.
Mà Việt Nam đang có nhu cầu và bang Hessen có thế mạnh trong các ngành như hóa chất.
Dược phẩm, cơ khí chế tạo, công nghiệp phụ trợ, chế biến nông sản, sản xuất các sản phẩm cao su tự nhiên.
Quốc hội Việt Nam đã ban hành hệ thống pháp luật tạo thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có các doanh nghiệp Đức yên tâm hoạt động đầu tư kinh doanh.
Chủ tịch Nghị viện bang Hessen nhấn mạnh Đức đánh giá cao tốc độ cải cách.
Nhất là cải cách về kinh tế của Việt Nam và xác định Việt Nam là đối tác kinh tế quan trọng của Đức.
Đánh giá cao tinh thần hiếu học của sinh viên Việt Nam.
Chủ tịch Nghị viện Hessen cho biết, bang Hessen mong muốn tiếp tục hỗ trợ trường Đại học Việt Đức.
Với các hình thức thiết thực, vì các sinh viên theo học tại đây sẽ là những cầu nối giữa Việt Nam và Đức.
Cũng như với bang Hessen.
Cùng với đó, bang Hessen mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa các doanh nghiệp hai bên.